Ngày 9 tháng 8, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng các bộ ngành trung ương đã làm việc với lãnh đạo tỉnh Quảng Ngãi về tình hình kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm.
Phương hướng nhiệm vụ thực hiện trong những tháng còn lại của năm 2016 và xem xét giải quyết các kiến nghị của địa phương.
6 tháng đầu năm, tổng sản phẩm trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi tăng 4,4% so với cùng kỳ năm 2015.
Giá trị sản xuất hàng công nghiệp, thương mại, dịch vụ, nông nghiệp đều tăng so với cùng kỳ năm 2017.
Các lĩnh vực văn hóa xã hội có sự phát triển tích cực, tỷ lệ hộ nghèo theo chuẩn mới còn 15,9.
Tại buổi làm việc, tỉnh Quảng Ngãi kiến nghị Thủ tướng Chính phủ và các bộ ngành trung ương quan tâm hỗ trợ để tỉnh đầu tư các dự án hạ tầng thiết yếu.
Cho chủ trương thực hiện dự án đưa khí từ mỏ cá voi xanh vào bờ để xây dựng tổ hợp khí điện, hình thành trung tâm lọc hóa dầu và năng lượng quốc gia tại khu kinh tế Dung Quất.
Phát biểu kết luận tại buổi làm việc, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những kết quả mà tỉnh Quảng Ngãi đã đạt được.
Thủ tướng cũng thẳng thắn chỉ ra những hạn chế của tỉnh Quảng Ngãi như chưa tìm được đột phá trong phát triển, tái cơ cấu kinh tế, nông nghiệp còn chậm, nguồn thu cao.
Nhưng chủ yếu là từ nhà máy lọc dầu Dung Quất.
Nhiều chỉ tiêu đạt thấp như thu ngân sách giảm, thu hút đầu tư chậm, xây dựng nông thôn mới chưa đạt yêu cầu, mới đạt hơn 6%, tỷ lệ hộ nghèo còn cao, tàu thuyền vi phạm trong đánh bắt hải sản còn cao.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu tỉnh Quảng Ngãi cần tập trung phát triển kinh tế nông nghiệp, giải quyết tốt mô hình nông nghiệp, ứng dụng khoa học kỹ thuật, đẩy mạnh phát triển công nghiệp chế biến trong nông nghiệp.
thủ tướng chính phủ nguyễn xuân phúc yêu cầu tập trung phát triển kinh tế nông nghiệp giải quyết tốt mô hình nông nghiệp chế biến trong nông nghiệp chế biến trong nông nghiệp